Trú tại khu 10 phường Thanh Sơn, thành phố Uông Bí.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào tối ngày 4 tháng 8.
Sắt đến nhà anh trai của người phụ nữ này để tìm nhưng không gặp.
Và tại đây thì đã xảy ra xô xát cãi nhau với bố đẻ của người phụ nữ.
Sắt đã dùng dao đâm bố của người phụ nữ khiến ông gục ngã và chết tại chỗ.
Thấy bố bị đâm, anh trai của người phụ nữ này định chạy ra ngoài kêu cứu.
liền bị sắt đuổi theo, dùng dao đâm khiến nạn nhân chết tại chỗ.
Gây án xong, Sắt đã bỏ trốn khỏi địa phương. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý vụ án theo quy định của pháp luật. Còn tại tỉnh Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Bùi Văn Đằng, sinh năm 1976, trú tại thị trấn Bình Gia, huyện Bình Gia, tỉnh Lạng Sơn về hành vi giết người. Bùi Văn Đằng cùng với ba người.